Thưa quý vị, nhiều người ở thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội có nguy cơ mất hàng trăm tỷ đồng.
Vì bị dụ dỗ góp tiền mở ngân hàng dởm.
Tội phạm tiền giả lộng hành dịp cuối năm, giá vàng tăng, chứng khoán giảm mạnh đầu tuần.
Là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay, ngày 24 tháng 1.
Và tôi, Giang Thái, sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
thì mình có thể đảm bảo được thu nhập và mình cũng có thể đảm bảo được cái tết nó an khang hơn

chúng tôi cũng có một sáng kiến là ra mắt một chiếc áo phiên bản mùa đông đặc biệt cho các bác tài xế chỉ riêng là hà nội trong giai đoạn này

Nếu nhìn theo thâm niên, phần lớn lao động có thâm niên 5 năm trở lên sẽ tiếp tục gắn bó với doanh nghiệp.
Tuy vậy, nhóm có thâm niên 1 đến 2 năm là nhóm sẽ nghỉ nhiều nhất nếu không có lương thưởng.
Hoặc vẫn có nhưng thấp hơn kỳ vọng của họ.
Trong dài hạn, các doanh nghiệp nên đầu tư vào các phúc lợi khác ngoài lương như hỗ trợ nơi ăn chốn ở, giáo dục cho con cái, y tế cho gia đình, cho người lao động.
Bên cạnh lương thưởng và chính sách hỗ trợ đối tác.
Người lao động sẽ quan tâm đến cái việc kỹ năng tay nghề của họ và tương lai của họ.
Thì doanh nghiệp nên có những cái khóa học để giúp cho người lao động nâng cao kỹ năng tay nghề, kỹ năng cứng lẫn kỹ năng mềm.
Hoặc là doanh nghiệp nên xây dựng những cái lộ trình thăng tiến.
Người lao động họ có rất nhiều vấn đề.
Ví dụ như là họ sẽ quan tâm đến nơi ăn chốn ở nè.
Thì mình hỗ trợ những cái liên quan đến nơi ăn chốn ở.
Rồi con chưa đến tuổi đến trường.
Thì họ sẽ cần một cái chỗ để mà gửi con khi họ đi làm.
Rồi khi con đến trường thì họ sẽ quan tâm đến chuyện là.
Bây giờ cho con vô trường nào rồi cần chuẩn bị thủ tục giấy tờ gì.
Nếu như mà doanh nghiệp mình có làm được những cái chuyện giống như vậy.
Ví dụ như là khu trông trẻ nội bộ cho nhân viên.
Thì đó là một điều rất hay.
Để giúp.
Cho gánh bớt cái nỗi lo người lao động.
Và giúp giữ chân người lao động.
Trong số 1.000 doanh nghiệp đã báo cáo về Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh kế hoạch thưởng Tết năm 2022.
Thì hơn 50% doanh nghiệp đang gặp khó khăn về cân đối tài chính.
Nhiều doanh nghiệp đã rất cố gắng.
Vẫn đảm bảo thưởng Tết cho người lao động.
Theo quy chế thưởng của doanh nghiệp.
Và theo thỏa thuận lao động tập thể.
Do đó thực tế hiện nay.
Nhiều doanh nghiệp đang cố gắng giữ lương tháng 13 cho nhân sự và đối tác.
Còn phần thưởng đang cần sự chia sẻ của người lao động.
Để có thể chi trả sau Tết.
Vào cuối quý 1 hoặc giữa năm 2022.
Để cân đối kế hoạch tài chính.
Tạo mối quan hệ hợp tác bền vững sau Tết.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm.
Nhu cầu mua sắm, giao dịch của người dân tăng cao.
Cũng là lúc tội phạm tiền giả diễn biến phức tạp.
Sự xuất hiện của loại tội phạm này.
Không chỉ ảnh hưởng lớn.
Đến phát triển kinh tế, xã hội và an ninh tiền tệ.
Mà còn gây tâm lý hoang mang.
Lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh Bình Thuận nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Tội phạm đang lợi dụng thời điểm cuối năm.
Nhu cầu tiền mặt của người dân tăng cao.
Để buôn bán và tiêu thụ tiền giả.
Với hình thức và thủ đoạn tinh vi.
Thủ đoạn ở đây là.
Chúng dùng tiền giả mệnh giá lớn.
Để mua hàng hóa giá trị nhỏ.
Để được thối lại.
Bằng thị thật.
Và chúng là thường lợi dụng.
Cái người bán hàng là trong lúc là bận rộn.
Không có tập trung.
Thiếu cảnh giác.
Và lợi dụng là mua hàng hóa lúc là trời tối.
Và là chúng thường đến.
Những cái nơi bán hàng hóa.
Nằm trên các trục đường.
Mà dễ cho chúng tẩu thoát nếu bị phát hiện.
Theo thông báo của.
Cục An ninh Kinh tế, Bộ Công an.
Loại tiền giả xuất hiện thời gian gần đây.
Có mệnh giá 500.000 đồng, 200.000 đồng,
Đồng và 50.000 đồng.
Các tờ tiền giả đều có đặc điểm chung.
Là lớp mực in dễ bị bong tróc.
Hình ảnh hoa văn không sắc nét.
Hình định vị không khớp.
Khi soi dưới đèn cực tím.
Thì series dọc và series ngang không phát quang.
Riêng tiền giả polymer mệnh giá 500.000 đồng.
Có thể in trên nền ni lông hoặc giấy.
Mang ký tự siêu nhỏ.
Là dải mực nhòe.
Cửa sổ lớn và cửa sổ nhỏ có định dạng không rõ ràng.
Không cân đối.
Trách nhiệm của các cán bộ.
Ngân hàng là trong quá trình giao dịch.
Tiền mặt với khách hàng.
Nếu phát hiện tiền giả.
Thì phải lập biên bản thu giữ.
Thông báo cho cơ quan công an biết.
Để mà phối hợp xử lý.
Còn nếu phát hiện tiền nghi giả.
Thì cũng phải lập biên bản tạm thu giữ.
Và chuyển tiền nghi giả này.
Về Ngân hàng Nhà nước tỉnh.
Để giám định.
Còn đối với các tổ chức cá nhân.
Nếu có nắm giữ tiền giả.
Thì cũng phải là giao nộp.
Cho Ngân hàng Nhà nước tỉnh.
Hoặc là giao nộp.
Cho cơ quan công an.
Bộ đội biên phòng.
Hải quan nơi gần nhất.
Trường hợp mà có phát hiện thông tin về tiền giả.
Thì cũng phải thông tin kịp thời.
Cho các cơ quan này.
Những vụ án liên quan đến tin giả xảy ra.
Trong thời gian qua cho thấy.
Các đối tượng phạm tội thường là những người.
Không có nghề nghiệp hoặc hành nghề tự do.
Nhiều đối tượng có tiền án tiền sự.
Hành vi sản xuất, tàng trữ, vận chuyển.
Lưu hành tiền giả dưới bất kỳ hình thức nào.
Số lượng tiền giả bao nhiêu?
Thì cũng đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Về cái tiền giả mà phạm tội có giá trị.
Có trị giá tương ứng.
Từ 5 triệu đồng đến dưới.
50 triệu đồng.
Thì có thể bị xử phạt từ 5 năm đến 12 năm.
Và cái khung tăng nặng.
Tại khoản 4.
Thì có thể bị xử phạt đến.
10 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Hiện nay, các đối tượng thường.
Mua bán tiền giả qua mạng và giao dịch tinh vi.
Nên khó phát hiện.
Trong khi đó, nhiều người dân chưa hiểu rõ cách phân biệt.
Tiền thật, giả hoặc chưa chú trọng.
Đến việc kiểm tra kỹ từng tờ tiền.
Khi thực hiện giao dịch.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của cơ quan.
Chức năng nhằm ngăn chặn và xử lý.
Nghiêm hành vi phạm pháp luật liên quan đến tiền giả.
Các tổ chức, đơn vị hoặc cá nhân.
Cũng cần cẩn trọng hơn trong các giao dịch.
Bằng tiền mặt, tránh thất thoát tài sản.
Người dân cần tích cực tố giác các đối tượng.
Gạ gẫm lưu hành tiền giả.
Không tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo an toàn xã hội.
Bằng cách tạo ra hình ảnh doanh nhân thành đạt.
Giàu có và vẽ ra kế hoạch kinh doanh.
Xăng dầu, góp vốn mở ngân hàng khá hoàn hảo.
Một cặp vợ chồng đã khiến.
Nhiều người tin tưởng sập bẫy.
Đứng trước nguy cơ mất hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tp hcm đã có quyết định gia hạn điều tra.
Vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt.
Tài sản, thời hạn đến ngày 30 tháng 3.
Năm 2022, việc gia hạn này.
Dựa vào đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm sau khi thụ lý.
Đơn tố cáo của người dân về việc.
Bị chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó, nhiều người tố cáo bà Phùng Thị Nghệ.
Và ông Nguyễn Trần Minh Quân.
Cùng ngụ quận 7, Công an tp Hcm đã khởi tố.
Vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đơn tố cáo gửi cơ quan chức năng.
Của bà Trương Bạch Tuyết, ngụ quận 7 thể hiện.
Bà quen biết vợ chồng bà Nghệ qua một người bạn.
Sau đó bà Nghệ đề xuất và bà Tuyết.
Đã đồng ý góp 56 tỷ đồng.
Để kinh doanh xăng dầu.
Lần đầu, bà Nghệ chuyển một phần lợi nhuận cho bà Tuyết.
Với tổng số tiền 23,7 tỷ đồng.
Để tạo niềm tin.
Sau đó bà Nghệ tiếp tục vẽ ra việc mở ngân hàng.
Và mời bà Tuyết góp vốn để trở thành cổ đông sáng lập.
Bà Tuyết đã vay mượn.
Và nhiều lần chuyển cho bà Nghệ hơn 100 tỷ đồng.
Tuy nhiên, việc mở ngân hàng là bị đặt.
Bà Nghệ sau đó xác nhận vay.
Và nhận của bà Tuyết tổng cộng 260 tỷ đồng.
Tuy nhiên bà Nghệ đã bặt vô âm tín.
Không liên lạc được.
Lúc này bà Tuyết đã lập vi bằng.
Đồng thời làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Đây là vụ việc phức tạp.
Và số tiền bị chiếm đoạt lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Nên cơ quan điều tra cần khẩn trương.
Tiến hành xác minh, xử lý.
Tránh việc người phạm tội có hành vi tẩu tán tài sản.
Gây thiệt hại cho các nạn nhân.